Xử trí như thế nào khi trẻ bị ngộ độc thuốc hoặc hóa chất? Các bác sĩ hướng dẫn như sau.
Ngay khi phát hiện nghi ngờ trẻ uống nhầm thuốc hoặc hóa chất độc hại.
Cha mẹ và người trông trẻ cần nhanh chóng tách trẻ ra khỏi các hóa chất có nguy cơ gây ngộ độc.
Gọi cấp cứu 115 hoặc nhanh chóng đưa trẻ tới ngay cơ sở y tế gần nhất.
Lưu ý, khi đi, cha mẹ nhớ cầm theo thuốc hoặc hóa chất nghi ngờ gây ngộ độc cho trẻ.
Điều này sẽ giúp cho các bác sĩ gợi ý được nguyên nhân và có phương án giải độc phù hợp.
Thông thường trẻ bị ngộ độc qua ba con đường.
Thứ nhất là qua da và niêm mạc do tiếp xúc trực tiếp với hóa chất.
Thứ hai, qua đường tiêu hóa do uống.
Và thứ ba, qua đường hô hấp do hít phải chất độc.
Với mỗi con đường nhiễm độc, trẻ sẽ có những biểu hiện như sau.
Biểu hiện ngoài da, trên da xuất hiện nhiều nốt sưng đỏ và nốt phỏng.
Biểu hiện về tiêu hóa: nôn, buồn nôn, đau bụng, tiêu chảy, quấy khóc.
Biểu hiện về hô hấp như là ho, kích thích, khò khè, khó thở.
Biểu hiện toàn thân khi trẻ bị nhiễm độc nặng, thở nhanh hoặc thở chậm hơn bình thường.
Tím tái, co giật, ly bì hay hôn mê.
Trong khi chờ đợi đưa trẻ đến cơ sở y tế, cha mẹ nên sơ cứu ban đầu cho trẻ bằng cách.
Nếu trẻ bị nhiễm độc qua da và niêm mạc, cần tháo bỏ ngay quần áo bị dính hóa chất.
Đồng thời rửa vùng cơ thể tiếp xúc với hóa chất của trẻ liên tục dưới vòi nước sạch.
Trường hợp hóa chất vào mắt, cần rửa mắt bằng cách ngụp mặt vào chậu nước.
Và chớp mắt liên tục, nhỏ nước muối sinh lý cho trẻ.
Nếu bị nhiễm độc qua đường hô hấp, nhanh chóng đưa trẻ ra khỏi khu vực có hóa chất gây độc.
Xịt mũi, họng cho trẻ bằng nước muối sinh lý, sau đó cho trẻ xúc miệng nhiều lần.
Nếu bị nhiễm độc qua đường tiêu hóa, cần kê cao đầu hoặc giữ trẻ ở tư thế ngồi nếu trẻ còn tỉnh táo.
Trường hợp trẻ bị bất tỉnh thì cho nằm nghiêng bên trái.
Điều này sẽ giúp trẻ đỡ bị sặc, đồng thời khi trẻ nôn ói nhiều.
Các chất trong dạ dày sẽ không trào lên thực quản rồi vào khí quản, vào phổi gây nguy hiểm cho trẻ.
Nếu thấy trẻ tỉnh táo, chưa bị nôn trớ, còn phản ứng tốt.
Cha mẹ dùng ngón tay của mình, tốt nhất nên cuốn thêm miếng gạc mềm, sạch, kích thích vào vùng sàn họng trẻ.
Chỗ lưỡi gà giúp trẻ có thể nôn để loại bỏ chất độc hại ra khỏi cơ thể.
Chú ý, động tác kích thích gây nôn cần nhẹ nhàng, tránh gây tổn thương vùng họng của trẻ.